Đức, Pháp, Anh, Italia, Ba Lan và Tây Ban Nha ngày hôm nay bày tỏ quan ngại về tình hình căng thẳng giữa Israel và Palestine.
Tuyên bố chung của 6 nước phản đối các vụ tấn công gần đây nhằm vào công dân Israel ở khu bờ Tây, cũng như tình trạng bạo lực chống lại thường dân Palestine.
Tuyên bố cũng đồng thời hối thúc chính phủ Israel ngừng mở rộng các khu định cư.
Trước đó hôm 3 tháng 3, đặc phái viên của Liên minh châu Âu EU tại Palestine, ông Sven Kuhn van Burgdorf đã kêu gọi đưa thủ phạm ra trước công lý.
Sau các vụ bạo lực liên quan đến người định cư Israel khiến một người Palestine thiệt mạng và hàng chục ngôi nhà, cửa hàng và xe hơi bị đốt cháy.
Bạo lực đã leo thang ở bờ Tây, bất chấp việc lãnh đạo Israel và Palestine hôm 26 tháng 2 đã gặp nhau tại Jordani và thống nhất một số giải pháp ban đầu.
Hai bên đã ký một loạt thỏa thuận.
Trong đó có việc thành lập một ủy ban an ninh chung để nghiên cứu đổi mới cơ chế hợp tác an ninh giữa Israel và Palestine.
Các bên cũng đồng ý tổ chức một cuộc họp khác do Ai Cập bảo trợ ngay trước khi diễn ra tháng lễ Ramadan.
Bất chấp yêu cầu từ phía Palestine, các quan chức Israel tham dự hội nghị đã không rút lại quyết định công nhận 9 tiền đồn định cư và kế hoạch xây thêm 9.500 căn nhà tại bờ Tây.
Tuy nhiên, phía Israel cũng tạm ngừng phê chuẩn xây dựng các khu định cư mới trong từ 4 đến 6 tháng tới.